Tại thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua, bộ môn âm nhạc đã được triển khai ở các bậc học phổ thông.
Mục tiêu là giúp cho học sinh đạt được trình độ văn hóa âm nhạc phổ thông trong nền học vấn chung của các cấp học.
Thế nhưng chất lượng dạy và học bộ môn này vẫn chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Bởi hiện nay số lượng giáo viên dạy nhạc còn thiếu và yếu.
Giảng dạy âm nhạc trong trường phổ thông nhằm tạo cho học sinh có lối tư duy sáng tạo.
Hướng đến cái đẹp, góp phần hình thành nhân cách, phẩm chất con người và giáo dục toàn diện cho học sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong nhiều năm qua, môn âm nhạc được triển khai ở bậc tiểu học và trung học cơ sở.
Nhưng chưa đạt được mục tiêu mong muốn.
Số giờ dạy quá ít, một tuần chỉ có một tiết cho một lớp.
Cho nên là các em sẽ học bị khó khăn về cái phần lý thuyết, các cái cơ bản các em cũng chưa có nắm rõ được.
2 tiết một tuần cho một lớp thì cái chương trình giảng dạy của tụi em sẽ được dễ dàng hơn.
Tính đến nay, trong tổng số hơn 16.000 giáo viên âm nhạc.
Của ngành giáo dục thì chỉ có 613 giáo viên trình độ đại học, chiếm 3,9%.
Có 86% giáo viên trình độ cao đẳng và trung cấp, có gần 7% giáo viên dạy kiêm nhiệm.
Không những lực lượng giáo viên còn thiếu và yếu.
Mà cơ sở vật chất ở các trường phổ thông cũng không đồng đều, không đáp ứng được yêu cầu dạy và học.
Có những cái trường họ có phòng chức năng, nhưng mà xa một chút là họ không có phòng chức năng, vì học chậm phải có cái phòng chức năng. Rồi nếu mà nói vùng sùng xa hơn đó là phần thiếu thốn là càng nhiều nữa. Đó là cái vật cơ sở vật chất đó rõ ràng nó không đồng đều, ngay chính thành phố Hồ Chí Minh cũng đã không đồng đều rồi.
Thì làm sao mà giờ bộ đưa ra là phải làm được cái điều này ABC.
Nhưng mà giờ cơ sở vật chất không có, cuối cùng dẫn đến là họ lại dạy chay nữa.
Để nâng cao chất lượng dạy và học âm nhạc trong các trường tiểu học và trung học cơ sở.
Thì các trường, các cơ sở đào tạo giáo viên âm nhạc cần phải điều chỉnh nội dung.
Phương pháp giảng dạy phù hợp với xu thế chung của giáo dục nghệ thuật.
Tăng cường các cái môn lý luận cho các em và đặc biệt thực hành sư phạm. Thực hành sư phạm bởi vì các em ra trường là công việc chính của các em là giảng dạy âm nhạc, cho nên phải thực hành sư phạm âm nhạc để các em có thể làm tốt cái vai trò của mình. Giảng dạy âm nhạc trong trường phổ thông.
Ngoài việc cung cấp cho học sinh trình độ văn hóa âm nhạc.
Kỹ năng sơ giản về âm nhạc còn làm phong phú thêm đời sống tinh thần của các em.
Do đó, để giáo dục âm nhạc phát huy được hiệu quả hơn nữa.
Thì đội ngũ giáo viên âm nhạc cần linh hoạt trong phương pháp giảng dạy.
Mang tính ứng dụng cao, đáp ứng được nhu cầu giáo dục trong thời đại mới.
Góp phần nâng cao thẩm mỹ âm nhạc của học sinh hiện nay.